Tại thủ đô. Khoản 1, điều 21, Nghị định 91 năm 2015 quy định doanh nghiệp nhà nước không được góp vốn hoặc đầu tư vào lĩnh vực bất động sản, trừ doanh nghiệp nhà nước có ngành nghề kinh doanh chính là các loại bất động sản theo quy định của Luật Kinh doanh bất động sản. Không được góp vốn, mua cổ phần tại ngân hàng, công ty bảo hiểm, công ty chứng khoán, quỹ đầu tư mạo hiểm, quỹ đầu tư chứng khoán hoặc công ty đầu tư chứng khoán, trừ những trường hợp đặc biệt theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ. Trường hợp doanh nghiệp nhà nước đã góp vốn, đầu tư vào các lĩnh vực quy định tại điểm B khoản này không thuộc trường hợp được Thủ tướng Chính phủ cho phép đầu tư, phải thực hiện phương án cơ cấu lại và chuyển nhượng toàn bộ số vốn đã đầu tư theo quy định.
Xin được nhắc lại, điều khoản này quy định doanh nghiệp nhà nước không được đầu tư vào lĩnh vực bất động sản.
Nếu đã đầu tư, phải thực hiện cơ cấu lại và chuyển nhượng toàn bộ vốn đã đầu tư.
Nghị định có hiệu lực từ tháng 12 năm 2015.
Vậy nhưng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội, gọi tắt là công ty nước sạch, đơn vị có 100% vốn nhà nước do Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trực tiếp quản lý, vẫn không thực hiện thoái vốn tại dự án tòa nhà dịch vụ thương mại, khách sạn và căn hộ thương mại số 44 đường Yên Phụ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình.
Tên thương mại là Hà Nội Aqua Center.
Thậm chí, công ty này còn biểu quyết tăng tổng mức đầu tư cho dự án, dẫn đến việc thoái vốn phức tạp.
Và chậm trễ nhiều năm qua.
Theo đó, năm 2007, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận cho công ty nước sạch tham gia góp vốn cùng công ty cổ phần đầu tư và thương mại Hà Nội để thành lập ra công ty cổ phần tháp nước Hà Nội với vốn điều lệ là 197,8 tỷ đồng.
Tỷ lệ góp vốn được phân chia.
Công ty nước sạch góp 30% vốn điều lệ, tương đương 59,34 tỷ đồng.
Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Hà Nội.
70% vốn điều lệ, tương đương 138,46 tỷ đồng.
Hoạt động chính của công ty cổ phần Tháp nước Hà Nội là triển khai xây dựng dự án Hà Nội Aqua Center với tổng mức đầu tư ban đầu là 989 tỷ đồng.
Để thực hiện dự án, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thu hồi 6.800 m² đất đang thuộc sự quản lý của công ty nước sạch để giao cho công ty cổ phần thoát nước Hà Nội triển khai xây dựng.
Phía công ty cổ phần đầu tư và thương mại Hà Nội đã.
Hỗ trợ công ty nước sạch 70,69 tỷ đồng và được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép được ghi tăng vốn chủ sở hữu.
Trong đó, trừ phần vốn góp vào công ty cổ phần thoát nước Hà Nội là 59,3 tỷ đồng, còn lại là chi phí di rời công trình trên đất và các chi phí liên quan khác.
Năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép chuyển mục đích sử dụng đất để thực hiện dự án.
Cũng cuối năm đó, Nghị định 91 ra đời.
Để chấp hành nghiêm nghị định, phố Hà Nội phải chỉ đạo công ty nước sạch.
Nhanh chóng bán vốn khỏi dự án.
Vậy nhưng, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lại cho phép công ty nước sạch biểu quyết tăng vốn điều lệ trong công ty cổ phần tháp nước Hà Nội.
Theo đó, tháng 11 năm 2015, Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tháp nước Hà Nội đã phê duyệt điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư của dự án lên 2.594 tỷ đồng.
Tương đương tăng 262% và dự kiến tăng vốn điều lệ từ 197,8 tỷ đồng lên 518,8 tỷ đồng.
Theo quy định, khi tổng mức đầu tư tăng lên thì vốn của chủ sở hữu cũng phải tăng lên, không được kém dưới 20%.
Do vậy, để tăng vốn chủ sở hữu vào dự án, phía công ty nước sạch có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc đầu tư bổ sung vốn nhà nước tại công ty cổ phần Tháp nước Hà Nội.
Căn cứ vào công văn của Sở Tài chính về việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội đề xuất phương án góp vốn bổ sung.
Khi công ty cổ phần tháp nước tăng vốn điều lệ.
Ngày 17 tháng 3 năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản số 1178 chấp thuận đề nghị của Sở Tài chính cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Chỉ đạo người đại diện phần vốn nhà nước tại công ty cổ phần tháp nước Hà Nội biểu quyết tăng vốn điều lệ của công ty cổ phần từ 197,8 tỷ đồng lên 518,8 tỷ đồng theo quy định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch được thực hiện.
Bán quyền mua tương ứng với tỷ lệ vốn góp tại công ty cổ phần Tháp nước Hà Nội khi phát hành tăng vốn điều lệ.
Tháng 12 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục ban hành quyết định số 58 về tiêu chí phân loại doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp có vốn nhà nước và danh mục doanh nghiệp nhà nước thực hiện sắp xếp giai đoạn 2016-2020.
Trong đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội thuộc diện cổ phần hóa nhà nước, nắm giữ dưới 50% vốn điều lệ.
Đến tháng 6 năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lại có văn bản điều chỉnh bổ sung danh mục doanh nghiệp có vốn đầu tư của các doanh nghiệp nhà nước thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện thoái vốn năm 2018.
Vậy nhưng, ngay sau đó, dự án này đã bị thanh tra chính phủ chỉ ra nhiều sai phạm, cần phải được địa phương kiểm tra, rà soát lại.
Nếu như đã có lệnh cấm hoặc đã có những cái chủ trương về dừng hoặc là thoái vốn.
Thì phải thực hiện nghiêm túc, tránh cái trường hợp lạm dụng hoặc là biện bác các lý do khác nhau để tạo ra cái tình huống sự đó rồi.
Hoặc là tiếp tục làm bất chấp các quy định pháp lý hiện có. Nếu làm sai như vậy thì chắc chắn những người có trách nhiệm sẽ phải bị xử lý.
Như vậy có thể thấy vai trò của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là.
Là cơ quan quản lý trực tiếp của công ty nước sạch. Chấp thuận cho công ty nước sạch góp vốn thực hiện dự án.
Thu hồi đất của công ty nước sạch giao cho công ty cổ phần triển khai dự án.
Chấp thuận cho công ty nước sạch biểu quyết tăng vốn điều lệ.
Chậm công bố kết quả kiểm tra rà soát dự án theo chỉ đạo của Thủ tướng để thực hiện thoái vốn, sắp xếp lại doanh nghiệp.
Từ những động thái trên của thành phố Hà Nội đã khiến dư luận không khỏi hoài nghi.
Phải chăng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ưu ái cho công ty cổ phần Tháp nước Hà Nội khi thực hiện dự án này?
Tất cả những dự án mà đã có sử dụng vốn ngân sách hoặc là sử dụng những cái quyền tiếp.
Nhưng
Quyền sử dụng nguồn lực của nhà nước đều phải công khai trên các trang thông tin của các cơ quan hữu quan.
Hoặc là của thành phố Hà Nội cũng như là của các tỉnh địa phương có liên quan hoặc các bộ ngành.
Vì thế mà cái việc mà thực hiện cái việc công khai minh bạch này là cần thiết.
Nếu cơ quan nào không thực hiện thì như vậy là trực tiếp vi phạm quy định.
Và rõ ràng là những người có liên quan cũng sẽ bị chịu trách nhiệm.
Tôi cũng muốn lưu ý thêm là cái việc mà góp vốn cùng với tư nhân để làm ăn giữa doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp tư nhân.
Cũng không có nghĩa hay là không đồng nghĩa.
Với việc là chuyển vốn nhà nước thành vốn tư nhân.
Mà vấn đề là nếu có sự thông đồng để mà bộ phận đại diện vốn nhà nước đó.
Là thực hiện những cái việc mà lãi giả lỗ thật vân vân để mà chuyển và làm mất cái phần vốn nhà nước.
Thì đấy là cần phải được truy cứu để nó đảm bảo những cái hoạt động kinh doanh như vậy nó phải công khai minh bạch.
Và tránh cái hiện tượng lạm dụng góp vốn để chuyển hóa ngầm từ công thành tư.
Để làm rõ hoài nghi trên, chúng tôi đã nhiều lần đặt lịch làm việc.
Gửi văn bản.
Cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan, nhưng vẫn không được làm việc trực tiếp.
Tại văn bản trả lời truyền hình Công an Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Dự án số 44 Yên Phụ, quận Ba Đình là một trong số các dự án đang được thanh tra chính phủ tiến hành thanh tra.
Tổ chức rà soát một số nội dung theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Do đó, việc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp để tuyên truyền về dự án này.
Tại thời điểm này là chưa phù hợp, ảnh hưởng đến hoạt động nghiệp vụ của thanh tra chính phủ.
Chúng tôi cho rằng là trong trường hợp mà một cái doanh nghiệp không chịu thoái vốn mặc dù có chủ trương.
Đây là sự trực tiếp chống lại các cơ sở pháp lý cũng như là chủ trương của cấp trên.
Và rõ ràng những người có trách nhiệm liên quan là phải bị xử lý theo pháp luật.
Thứ hai nữa, chúng ta có thể hiểu là dự án này có thể là đang có vấn đề về tài chính.
Họ không thể rút ra được vốn, bởi vì nếu mà rút ra thì vậy là phải là khai báo.
Phải minh bạch hóa.
Các cái sử dụng vốn và như vậy có thể xuất lộ những góc khuất nào đó mà họ không muốn bộc lộ.
Vì thế họ tiếp tục đầu tư để mà ém nhẹm những cái hoạt động mà trước đây họ đã muốn ém nhẹm.
Cơ quan chức năng nên bám vào những cái dấu hiệu, bám vào những cái sự việc và đặc biệt là chủ trương của nhà nước.
Để thực hiện nghiêm cũng như là lần theo các dấu vết để tìm ra những cái nguyên nhân có kết luận.
Cũng như nếu sai phạm thì phải xử lý.
Về phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Cũng có văn bản trả lời với nội dung.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thành lập tổ công tác rà soát, kiểm tra, giải trình các nội dung thanh tra.
Của các dự án thuộc kết luận thanh tra.
Do vậy, việc triển khai thoái vốn đang phải tạm dừng, chờ kết luận chính thức.
Sau khi có kết quả rà soát, thành phố sẽ có chỉ đạo tiếp tục thực hiện các nội dung liên quan.
sau thời điểm thanh tra ủy ban nhân dân thành phố hà nội có văn bản số hai nghìn hai trăm sáu mươi hai ubnzkt ngày hai mươi bốn tháng năm năm hai nghìn mười tám
về việc thoai vốn của các dự án thuộc kết luận thanh tra

Vậy nhưng việc thoái vốn theo quy định vẫn chỉ dừng lại trên giấy tờ.
Như vậy, cho đến thời điểm hiện tại đã bước sang quý 3 năm 2023.
Việc thực hiện thoái vốn nhà nước tại công ty trên vẫn chưa được thực hiện.
Điều này làm chậm quá trình cổ.
Phần hóa công ty nước sạch Hà Nội nhằm thực hiện nghiêm việc bán vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp có vốn nhà nước nhằm đẩy mạnh quá trình sắp xếp, đổi mới.
Đến năm 2020 thì việc thực hiện các yêu cầu của Thủ tướng cần phải được.
Nhanh chóng hoàn tất và công khai nhằm rộng đường dư luận.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục gửi đến quý vị và các bạn.
Thông tin mới của vấn đề. Mời quý vị và các bạn chú ý theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.